Một cái lời khuyên dành cho các bạn đó là sau khi mà có quan hệ tình dục.
Cái cách hữu hiệu để phòng chống viêm niệu đạo ở cả nam cả nữ đó là đi tiểu các bạn ạ.
Thông thường, mỗi người sẽ có cách riêng để thả lòng bản thân, thư giãn sau những giây phút thăng hoa của cuộc yêu.
Có người êm đềm đi vào giấc ngủ, có người relax dưới dòng nước của vòi hoa sen.
Cũng có người lựa chọn hình thức khác.
Tuy nhiên, có một việc làm tưởng như không có ý nghĩa gì nhưng lại rất quan trọng mà lại thường bị bỏ quên.
Đó là đi tiểu.
Tại sao lại như vậy?
Đi tiểu sau khi quan hệ tình dục có thể giúp đẩy vi khuẩn ra khỏi đường niệu đạo, đặc biệt là nữ giới.
Do niệu đạo của phụ nữ nằm sát âm đạo và hậu môn.
Hơn nữa, phụ nữ có niệu đạo ngắn hơn so với nam giới.
khiến vi khuẩn ra khỏi đường nữ giới
Đến bàng quang và cuối cùng là lây nhiễm sang bàng quang.
Trong khi đó, nam giới có thể không cần phải đi tiểu nhiều do niệu đạo dài hơn.
Khiến vi khuẩn gần như không thể tiếp cận niệu đạo.
Vì sao cần đi tiểu sau khi quan hệ tình dục?
Đi tiểu sau khi quan hệ tình dục được cho là hữu ích đối với cả hai giới nam và nữ.
Nhất là đối với những phụ nữ thường xuyên bị viêm đường tiết niệu.

Đang bị viêm đường tiết niệu hay không.
Việc thâm nhập hoặc quan hệ tình dục chắc chắn có thể làm tăng nguy cơ viêm đường tiết niệu.
Vi khuẩn có thể lây truyền từ bộ phận sinh dục sang niệu đạo.
Một cách dễ dàng trong quá trình quan hệ tình dục.
Niệu đạo nối lỗ niệu đạo với bàng quang.
Từ đó, nước tiểu đi ra.
Quan hệ tình dục khiến vi khuẩn dễ dàng xâm nhập vào niệu đạo.
Và cuối cùng là bàng quang.
Nếu không được điều trị sớm.
Có thể dẫn đến tăng nguy cơ tổn thương thận.
Một cái lời khuyên dành cho các bạn.
Đó là sau khi mà có quan hệ tình dục.
Cách hữu hiệu để phòng chống viêm niệu đạo.
Ở cả nam cả nữ.
Đó là đi tiểu các bạn ạ.
Vì khi mà đi tiểu ấy thì là những cái vi khuẩn nó mọc từ ở phía lỗ ngoài của miệng sáo.
Ở nam và cả nữ.
Thì nó mọc bò vào bên trong.
Và chính cơ chế đi tiểu nó sẽ làm rửa trôi những cái vi khuẩn.
Mà nó bám dính ở vùng bề mặt.
Là giúp ngăn ngừa viêm niệu đạo một cách hữu hiệu.
Rất chính xác luôn anh Khánh ạ.
Bởi vì rất nhiều trường hợp chị em phụ nữ.
Phản ánh lại chúng tôi là sau quan hệ xong.
Thì đã thấy là đi tiểu rát, khó chịu.
Và chúng ta nhấn mạnh luôn.
Là hãy uống thật nhiều nước.
Để nước tiểu nó như một dòng suối trong.
Nó chảy, nó rửa sạch toàn bộ hệ thống sinh dục và tiết niệu của chúng ta.
Đi tiểu sau quan hệ tình dục.
Giúp loại bỏ vi khuẩn bệnh viêm đường tiết niệu.
Nhưng sao ở đây?
Cụ thể là vào thời gian nào?
Một số người cho rằng.
Nên đi tiểu ngay sau khi quan hệ tình dục.
Nhưng điều đó không hẳn quá cần thiết.
Với những người bình thường.
Nếu là người dễ bị viêm đường tiết niệu.
Việc đi tiểu ngay lập tức sẽ rất hữu ích.
Giúp làm giảm nguy cơ bị nhiễm trùng cao.
Sẽ rất hữu ích.
Nếu đi tiểu sau khi quan hệ tình dục 30 phút.
Đây cũng là quãng.
Thời gian gần gũi tuyệt vời.
Với những cử chỉ âu yếm.
Khiến cuộc yêu thêm trọn vẹn.
Không chỉ có lợi cho quan hệ tình dục phổ biến.
Nghĩa là quan hệ giữa âm đạo với dương vật.
Tiểu tiện còn hữu ích không kém.
Cho quan hệ tình dục âm đạo với âm đạo.
Nếu bạn đang sử dụng đồ chơi.
Bạn sẽ cần phải vệ sinh sạch sẽ.
Cho đồ chơi tình dục của mình.
Quan hệ tình dục qua đường hậu môn.
Chủ yếu được thực hiện bằng cách.
Sử dụng bao cao su.
Trong trường hợp đó.
Việc tiểu tiện là vô cùng cần thiết.
Để tránh bất kỳ biến chứng nào khi bị nhiễm trùng.
Có quan điểm cho rằng.
Nếu không quan hệ tình dục thâm nhập.
Thì sẽ là an toàn.
Tuy nhiên, điều này cũng không hoàn toàn chính xác.
Theo đó cũng không có nghĩa là.
Nguy cơ mắc bệnh viêm đường tiết niệu thấp hơn.
Quan hệ tình dục bằng miệng.
Cũng có nguy cơ viêm đường tiết niệu.
Do khi quan hệ bằng miệng.
Xung quanh âm vật sẽ đẩy vi khuẩn.
Trong âm đạo vào niệu đạo.
Nó làm tăng nguy cơ nhiễm trùng.
Vậy, giảm nguy cơ viêm đường tiết niệu.
Có giảm nguy cơ bệnh lây nhiễm.
Qua đường tình dục hay không.
Đi tiểu sau khi quan hệ tình dục.
Có thể giúp làm giảm nguy cơ viêm đường tiết niệu.
Song, liệu nó có thể làm giảm
Nguy cơ mắc bệnh lây truyền qua đường tình dục hay không.
Thì vẫn còn là một câu hỏi.
Chưa thể đoán trước được.
Đi tiểu sau khi quan hệ tình dục.
Dẫn đến việc loại bỏ vi khuẩn từ niệu đạo.
Mặc dù vậy.
Bệnh lây nhiễm qua đường tình dục.
Ảnh hưởng đến cơ thể theo những cách khác nhau.
Cách tốt nhất để tránh các bệnh lây nhiễm qua đường tình dục.
Là sử dụng bao cao su.
Trong khi thực hiện quan hệ tình dục bằng miệng.
Cũng như xâm nhập.
Ngoài ra, quan trọng nhất là nên đi khám.
Để được bác sĩ thăm khám và chẩn đoán.
Không thể phủ nhận.
Lợi ích của việc đi tiểu.
Sau khi quan hệ tình dục đối với việc.
Vệ sinh âm đạo và dương vật.
Song thực tế là hầu hết các trường hợp.
Nhiều cặp đôi không cảm thấy muốn đi tiểu.
Và có không ít vợ chồng.
Thường lo lắng rằng họ không buồn tiểu.
Khi đó có thể áp dụng.
Các cách khác nhau sau đây.
Uống nhiều nước hơn.
Và tìm thêm các dấu hiệu.
Khi uống đủ nước.
Sẽ giúp bạn đi tiểu thường xuyên hơn.
Bởi vậy, luôn đẩy sạch vi khuẩn ra khỏi đường tiết niệu.
Nếu bạn uống nhiều nước hơn.
Bàng quang của bạn sẽ bị căng ra.
Bàng quang của bạn căng.
Căng ra thì càng có nhiều cơ hội để đi tiểu.
Uống nước sau khi quan hệ tình dục.
Có thể đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc kéo căng bàng quang.
Và tăng khả năng buồn tiểu.
Bên cạnh đó.
Xem hoặc nghe nước chảy.
Cũng là một cách có thể kích thích bàng quang của bạn.
Nhờ đó giúp bạn đi tiểu dễ dàng hơn.
Thường xuyên đi vệ sinh và tập thể dục.
Cũng có thể giúp giảm nguy cơ nhiễm trùng.
Tiểu nhiều hơn.
Một cách khác.
Là ngồi trên bồn cầu thêm vài phút.
Nếu bạn ngồi trên bồn cầu thêm vài phút.
Có thể nó sẽ đảm bảo sự thư giãn của bàng quang.
Từ đó giúp giải phóng tất cả các chất bên trong.
Một gợi ý nữa.
Đó là tắm nước ấm.
Tắm nước ấm.
Vừa giúp giảm viêm.
Vừa hỗ trợ giảm sự phát triển của vi khuẩn gây nhiễm trùng.

Khuyên mỗi người nên đi tiểu sau khi quan hệ tình dục.
Để ngăn ngừa nhiễm trùng đường tiết niệu.
Các chuyên gia y tế cho rằng.
Thực hiện việc này.
Có thể giúp loại bỏ vi khuẩn ở gần niệu đạo.
Và ngăn chúng xâm nhập vào đường tiết niệu.
Hy vọng những giây phút ngắn ngủi vừa rồi có thể mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin và kiến.